Từ sau ngày miền Nam được hoàn toàn giải phóng, đất nước thống nhất đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh không ngừng vươn lên mạnh mẽ, tiếp tục phát huy truyền thống đi trước.
Tiên phong trong đổi mới với tính năng động sáng tạo để luôn là đầu tàu kinh tế của cả nước.
Đồng thời, thành phố Hồ Chí Minh cũng đang đi đầu trong hội nhập quốc tế để phát triển.
Vươn tầm trở thành đô thị đẳng cấp khu vực, một thành phố thông minh.
Thành phố của sự văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Cứ đến tháng 4 là ông Nguyễn Hữu Thái lại tìm về khu vực công viên 30 tháng 4.
Di tích Dinh Độc Lập, nay là Dinh Thống Nhất, để bồi hồi nhớ lại những khoảnh khắc lịch sử của đất nước.
Của thành phố này và của chính cuộc đời ông vào trưa ngày 30 tháng 4 năm 1900.
Khi đoàn quân giải phóng tiến vào Dinh Độc Lập.
Ông Nguyễn Hữu Thái khi đó là Chủ tịch Tổng hội Sinh viên Sài Gòn.
Đã cùng giáo sư Huỳnh Văn Tòng dẫn đường cho đại đội trưởng Bùi Quang Thận.
Chạy lên nóc Dinh Độc Lập, cắm lá cờ chiến thắng.
Thời khắc lịch sử 30 tháng 4 ở Sài Gòn là nó xác định cái thế.
Từ đây đất nước chúng ta có độc lập, thống nhất và hòa bình.
Ba cái mà cả cái thời tuổi trẻ chúng tôi đều mơ.
Ba năm trôi qua với ông Nguyễn Hữu Thái là cả một chặng đường lịch sử.
Và từng dấu ấn đổi thay của Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi trong sự đổi thay từng ngày của vùng đất này là bàn tay dựng xây.
Của từng thế hệ người dân thành phố, trong đó có những người cán bộ quy hoạch.
Kiến trúc như ông Nguyễn Hữu Thái.
Giờ đây thành phố Hồ Chí Minh đã là một đại đô thị hiện đại, phát triển.
Với quy hoạch được mở rộng nhiều lần so với trước để đáp ứng nhu cầu phát triển.
Của thành phố đầu tàu kinh tế lẫn toàn vùng.
Thành phố đang quyết tâm để xây dựng kết cấu hạ tầng.
Nhất là cái tàu điện sức chứa lớn mà chúng ta đang thể làm.
Và cái nối kết giao thông.
Giải tắc nghẽn và phát huy vai trò của cảng biển mà chúng thành phố đã di dời cảng.
Về Hiệp Phước, về Cát Lái để phát huy vai trò một cái trung tâm logistics của quốc gia.
Trong cái quan hệ, nhất là vấn đề trong cái cửa ngõ cái giao thương quốc tế.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, thách thức về quy hoạch và quản lý đô thị.
Hạ tầng kỹ thuật và xã hội chưa theo kịp yêu cầu phát triển kinh tế.
Song những đổi thay trong 43 năm qua đang đem lại niềm tin.
Cho mỗi người dân nơi đây về một tương lai phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Với ý thức trách nhiệm vì cả nước, cùng cả nước, phát huy truyền thống đi đầu trong mọi hoạt động.
Chủ động sáng tạo, đổi mới, tự lực tự cường.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tận dụng những thời cơ và thuận lợi, vượt qua mọi khó khăn, thử thách để đi trước.
Về đích trước trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.